Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày hôm nay đưa tin, nhà ngoại giao cấp cao Cho Son Hui đã được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Ngoại giao.
Thay thế ông Ri Son Won, người đứng đầu đoàn Triều Tiên tham dự các cuộc đàm phán liên triều.
Đây là lần đầu tiên Bộ Ngoại giao Triều Tiên có người đứng đầu là phụ nữ.
Bà Choi Son Hui trước đó giữ chức Thứ trưởng Ngoại giao, là phụ tá thân cận của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Tham dự các cuộc đàm phán hạt nhân với Mỹ.
Bà cũng tháp tùng nhà lãnh đạo Kim Jong Un trong cuộc gặp thượng đỉnh với cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
KCNA dẫn thông cáo báo chí của phiên họp toàn thể lần thứ 5.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên khóa 8 cho biết.
Ngoài Bộ trưởng Ngoại giao Cho Son Hui, phiên họp này còn thông qua quyết định bổ nhiệm một loạt quan chức cấp cao.
Trong đó có Phó Thủ tướng Chon Song Guk cùng các bộ trưởng các bộ Công nghiệp thực phẩm.
Bộ Thương mại, Chủ tịch Ủy ban Khoa học và Công nghệ Nhà nước cùng nhiều tướng lĩnh cấp cao trong quân đội.